Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đã tổ chức hội nghị Ban chấp hành Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam lần thứ 7 khóa 12.
Tới dự và chỉ đạo hội nghị có đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Dân vận Trung ương, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Trong năm qua, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đã triển khai nhiều hoạt động ý nghĩa thiết thực như.
Tết Sum Vầy, trao tặng hơn 1.600 ngôi nhà mái ấm công đoàn.
Hay hỗ trợ cho 650.000 lao động bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh COVID-19.
Đồng chí Trương Thị Mai đánh giá cao sự nỗ lực cùng những kết quả đó.
Đồng thời yêu cầu Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam cần tiếp tục thực hiện tốt vai trò là cầu nối.
Giữa Đảng, Nhà nước và người lao động, chăm lo bảo vệ quyền, lợi ích hợp pháp chính đáng của người lao động.
Phát triển và xây dựng tổ chức trong sạch, vững mạnh.